Ngày 27 tháng 9, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến vào dự thảo luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đóng góp nhiều ý kiến xuất phát từ tình hình thực tế tại địa phương để đoàn đại biểu Quốc hội báo cáo tại kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Trong đó có một số nội dung như tại khoản 4 điều 2 dự thảo quy định.
Trong trường hợp cần thiết, Chủ tịch Ủy ban nhân dân có thể ủy quyền cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp dưới thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của mình.
Nếu quy định như vậy có thể gây hiểu lầm rằng Chủ tịch Ủy ban nhân dân không được ủy quyền cho Phó Chủ tịch.
Các đại biểu cũng cho rằng không nên cứng nhắc như quy định của dự thảo đối với tổ chức của Hội đồng Nhân dân các cấp mà phải áp dụng linh hoạt tỷ lệ đại biểu Hội đồng Nhân dân phù hợp với điều kiện thực tế ở địa phương.
Cần quy định rõ nơi nào có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số thì thành lập ban dân tộc, quy định như dự thảo rất chung chung, khó xác định.